Gần một tháng nay, giá lợn hơi xuất chuồng liên tục giảm và đã ở mức thấp nhất trong vòng một năm qua.
Tuy nhiên, giá thịt lợn đến tay người tiêu dùng thì vẫn cao.
Kịch lý này đang ảnh hưởng không nhỏ đến người dân.
Nhất là trong bối cảnh phải thắt chặt chi tiêu do tác động của dịch Covid-19, ghi nhận của phóng viên thời sự.
Đồng một cân là giá lợn hơi tại chuồng ở một số khu vực của Hà Nội thời điểm này.
Mức giá này đang khiến cho người chăn nuôi không còn có lãi.
Bởi giá thức ăn chăn nuôi cộng thêm giá con giống tăng cao đã khiến chi phí bị đội lên từ 5 đến 6 lần so với thông thường.
Giá thịt lợn tại chuồng giảm thấp nhất trong gần một năm qua.
Nhưng ra đến chợ lẻ, giá đến tay người tiêu dùng vẫn không có dấu hiệu hạ nhiệt.
Với giá lợn hơi từ 65 đến 70 nghìn.
Đồng một cân thì giá thịt giao động quanh mức từ 100 đến 120 một cân là người bán đã có lãi.
Tuy nhiên, theo nhiều tiểu thương, hiện các mặt hàng thịt lợn đa phần phải nhập qua lò mổ.
Mà trước khi đến lò mổ thì lợn hơi lại phải qua nhiều khâu thu gom khác nữa.
Nên giá thành từ chuồng ra chợ có sự chênh lệch.
Thêm vào đó, nắng nóng cộng với ảnh hưởng của dịch Covid-19 khiến sức tiêu thụ thịt lợn của người dân giảm mạnh.
nóng cộng với ảnh hưởng của dịch covid mười chín khiến sức tiêu thụ thịt lợn của người dân giảm mạnh

Để giải quyết được bài toán này, xây dựng chuỗi liên kết trong sản xuất và tiêu dùng sản phẩm chăn nuôi an toàn.
Được xem là giải pháp hữu hiệu, cũng là con đường ngắn nhất thúc đẩy sản xuất và tiêu thụ các sản phẩm chăn nuôi.